Hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Nguyễn Tiến Hùng, 30 tuổi, trú tại phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai về tội thành lập công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, do cần tiền tiêu xài nên Hùng đã lên mạng tải hình ảnh chứng minh nhân dân của người khác rồi về làm giả giấy phép đăng ký kinh doanh, thành lập công ty ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép.
Với thủ đoạn đó thì vào ngày 14 tháng 3, Hùng đã lừa chiếm đoạt của một người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột hơn 320 triệu đồng.
Ngoài ra, Hùng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác của người dân ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Được biết, Hùng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 8 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị vừa bàn giao vụ việc vận chuyển trái phép 30 cá thể cầy hương cho Công an Gò Dầu để tiếp tục điều tra xử lý.
Vào khoảng 15 h ngày 5 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông nhận được nguồn tin có đối tượng đang điều khiển xe ô tô con vận chuyển động vật hoang dã từ huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đi thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Đến 15 h 15 phút cùng ngày, qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện người điều khiển xe tên Phạm Nhật Linh, sinh năm 1996, ngụ tại ấp Xóm Ruộng, xã Chí Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tiếp tục kiểm tra xe, phát hiện trên xe đang chở 30 cá thể cầy hương.
Tổ công tác tiến hành bàn giao cho đội cảnh sát kinh tế công an huyện Gò Dầu tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Lý, sinh năm 1992, trú tại khóm Châu Long 3, Châu Long 8, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán dầu nhớt, nghi vấn giả số lượng lớn.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 5 tháng 8, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với Công an thành phố Châu Đốc và Cục Quản lý Thị trường bắt quả tang Nguyễn Văn Lý đang lên xuống hàng hóa, nghi vấn là dầu nhất giả, từ xe ô tô tải vào trong phòng trọ do Lý thuê.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn, phụ gia các nhãn hiệu nổi tiếng. Ước tính trị giá hàng hóa khoảng 3 tỷ đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc kêu gọi những ai từng tham gia mua bán dầu nhớt với Nguyễn Văn Lý thì đến công an thành phố Châu Đốc trình báo để phối hợp điều tra làm rõ.
Vào sáng sớm ngày hôm nay, ngày 8 tháng 8, tại khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ cháy một xưởng sản xuất.
Với lửa và khói bốc cao. Diện tích nhà xưởng nơi phát cháy khoảng 5.000 m hai.
Nhận được tin báo thì lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường, triển khai tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khoảng 6 giờ 30 phút, người dân phát hiện ra đám cháy tại nhà xưởng thuộc công ty hệ thống năng lượng Việt Nam, khu công nghiệp Quang Minh.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lực lượng chức năng đã điều động hàng chục phương tiện chữa cháy cùng các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh và thuộc ba đơn vị công an huyện Mê Linh.
Công an huyện Sóc Sơn và khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội đến hiện trường để dập lửa.
Do đặc thù là xưởng nhựa sản xuất đồ chơi trẻ em, vì vậy vật liệu cháy trong kho rất lớn và cháy sản sinh ra rất nhiều khói nên việc tiếp cận khu vực chữa cháy có nhiều khó khăn.
Tuy nhiên thì đến khoảng 9 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế, hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra và làm rõ.
Nằm ngay tại cửa ngõ thành phố Bắc Ninh.
Khu vực chợ Hòa Đình được xem là điểm trung chuyển hàng nông sản lớn với các mặt hàng như là khoai tây, cà rốt, hành tây.
Tại đây thì hoạt động buôn bán nông sản diễn ra nhộn nhịp suốt ngày đêm với giá cả có thể coi là rẻ, chất lượng được đảm bảo, được nhiều thương lái khắp nơi tìm về để lấy hàng.
Buôn bán ở chợ Hòa Đình đã gần 7 năm, chị Vui cũng như nhiều người bán hàng ở đây luôn bận rộn với công việc kinh doanh của mình.
Mỗi ngày, chị Vui bán ra hàng tấn gừng tươi, tỏi khô, khoai tây.
Hành tây và đã tạo công ăn việc làm ổn định cho nhiều công nhân ở cửa hàng.
Ở đây chợ thì vào buổi sáng thì là chợ rau từ độ tầm 3 giờ sáng trở ra thì đông nhất.
Từ 3 giờ sáng đến 5 giờ sáng là đông nhất, còn đâu buổi chiều.
Từ 3 rưỡi đến 9 giờ tối thì là các xe kiểu như là ở các nơi về đây lấy hàng ấy.
Xe to, xe bé, xe từ tấn rưỡi đến 3 tấn rưỡi đến 7 tấn, 10 tấn trở lên.
Mỗi ngày, lượng hàng nhập vào của các hộ kinh doanh.
Ở đây rất lớn, lên đến vài trăm tấn.
Hàng ở đây được nhập thẳng từ cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn, không phải qua trung gian.
Nên giá cả luôn rẻ và nguồn cung lại đảm bảo.
Ghi nhận của phóng viên cho thấy giá các mặt hàng nông sản như hành khô 6.000 đồng một kg.
Hành tây 2 đến 5 đồng một kg, tỏi 5 đến 7 đồng một kg tùy loại.
Cũng vất vả làm thì nhiều giờ ấy, 12 giờ ấy, 12 tiếng ấy.
Cũng vất vả nhưng cũng yêu công việc thôi.
Cũng phải làm thôi.
Hàng ở đây thì phong phú và đa dạng, giá cả thì ở đây thì rất là hợp lý với cả mọi người mua hàng ở đây.
Thì tất cả những khách thập phương người ta thường hay đến đây để người ta buôn về các chợ khác người ta bán.
Hiện khu vực chợ Hòa Đình có khoảng 20 đại lý bán nông sản với quy mô lớn, chưa kể các hộ nhỏ lẻ.
Ước tính mỗi ngày chợ Hòa Đình vận chuyển khoảng 500 tấn hàng nông sản đi tiêu thụ ở các tỉnh thành trong cả nước. Trước sự nhộn nhịp của khu chợ thì công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được lực lượng công an chú trọng và kiểm tra.
Thường xuyên. Thường thì chợ này thì chúng tôi sẽ phối hợp với cả lãnh đạo ủy ban ra cái phương hướng chỉ đạo chung là thường.
Chuyên tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự cũng như là an toàn giao thông, không cho các xe đỗ.

Người dân Hòa Đình trước đây phần lớn sống chủ yếu bằng nghề nông và chuyên canh rau màu.
Nhưng hơn chục năm nay chuyển sang buôn bán nông sản và bây giờ cuộc sống của họ đang đổi thay từng ngày.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Nghị định số 47 năm 2022 của Chính phủ ban hành ngày 19 tháng 7 quy định.
Các đơn vị kinh doanh vận tải không sử dụng.
Xe ô tô cải tạo từ xe có sức chứa 10 chỗ trở lên thành xe ô tô dưới 10 chỗ.
Kể cả người lái xe để kinh doanh vận tải hành khách.
Không sử dụng xe ô tô kiểu dáng tương tự, xe từ 9 chỗ, kể cả người lái xe trở lên.
Để kinh doanh vận tải hành khách bằng xe taxi.
Như vậy, khi Nghị định số 47 năm 2022 có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 9.
Ô tô 16 chỗ cải tạo thành xe limousine dưới 10 chỗ sẽ không đủ điều kiện.
Để cấp phủ hiệu, biển hiệu kinh doanh vận tải hành khách.
Từ tháng 4 năm 2023, sân bay Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ tạm đóng cửa để nâng cấp mở rộng.
Sân bay Côn Đảo sẽ được mở rộng để đạt công suất 2 triệu khách một năm, gấp 5 lần hiện nay.
Có 8 vị trí đỗ máy bay, thêm 6 vị trí mới.
Đường băng kéo dài thêm 15 m và mở rộng thêm 5 m.
Đáp ứng khả năng khai thác máy bay A320, A321 và tương đương.
Bổ sung đèn tín hiệu, công trình quản lý bay để có thể khai thác vào ban đêm.
Dự án mở rộng sân bay Côn Đảo sẽ thực hiện kết hợp giữa đầu tư công và đầu tư của doanh nghiệp trong giai đoạn.
Thị trường ô tô cũ trong quý 2 năm 2022 ghi nhận sự khởi sắc rõ rệt.
Trong đó, Mitsubishi Xpander, VinFast Fadil và Hyundai Accent là 3 trong 10 mẫu xe được thị trường quan tâm nhiều nhất.
Nguyên nhân khiến nhu cầu mua xe cũ tăng là do giá giảm nhẹ.
Và các hoạt động xã hội đã trở lại bình thường sau thời gian dài ảnh hưởng.
Dịch bệnh COVID-19 kéo theo nhu cầu di chuyển tăng mạnh.
Các chuyên gia trong ngành dự đoán tình trạng thiếu chất bán dẫn trên toàn cầu sẽ tiếp tục kéo dài.
Ít nhất là đến hết năm 2022.
Do đó, tình trạng sản xuất xe mới phần nào hụt giảm và nhu cầu mua xe cũ cũng sẽ tiếp tục tăng cao trong thời gian tới.
Vâng thưa quý vị, trong 6 tháng đầu năm 2000.
Giá nhà ở và trung cư đang cao so với giá trị thực cũng như mức thu nhập của đại bộ phận người dân.
Tuy nhiên thì theo Hiệp hội Môi giới Bất động sản Việt Nam.
Hiện nay giá trung cư cũ cao là do một số nhóm môi giới bất động sản cố tình đẩy giá cao hơn so với thị trường.
Bằng cách tạo những đợt khan hàng ảo, bởi thì hiện nay thì nguồn cung căn hộ trung cư còn khá là dồi dào.
Thông tin trên nhiều diễn đàn mạng xã hội cho thấy, chỉ trong vòng 3 đến 4 tháng trở lại đây.
Thị phần căn hộ trung cư cũ tăng giá đột biến.
Nhiều môi giới cũng cho biết mức tăng giá căn hộ chung cư cũ trung bình từ 10 đến 30% trong vòng 3 đến 4 tháng.
Ở đây tôi phải khẳng định rằng là cái thông tin về giá nhà tăng ấy, là hiện nay là đến giờ phút này tôi nghĩ là chắc chắn sẽ phải có cái thay đổi.
Vì hiện nay là có một số các cái người mà người ta về bán hàng đã luôn nói rằng là hàng khan hàng hiếm, chỗ này chỉ còn lại cái duy nhất.
Nhưng thực ra chúng ta phải thấy rằng là gì?
Số liệu của.
Của Hội môi giới bất động sản Việt Nam, chúng tôi có các số liệu tổng hợp từ các tỉnh thành.
Thì chúng ta phải thấy rằng là gì?
Hiện nay cái khả năng hấp thụ của thị trường quý 1 và quý 2 đều không phải khả quan.
Và một trong nguyên nhân đầu tiên là giá quá cao so với thu nhập của người dân.
Chính vì vậy mà cái việc là.
Cái việc mà nói rằng giá nhà tăng lên, đặc biệt là phân khúc chung cư.
Thì tôi nghĩ rằng là ở thời điểm này.
Nó không còn là một cái cách để hấp dẫn cho người mua và cũng như.
Theo Hiệp hội Môi giới Bất động sản Việt Nam.
Giá trung cư cũ có tăng nhưng không đáng kể.
Và số lần giao dịch thành công cũng rất thấp.
Đồng thời, hiệp hội cũng khuyến cáo những thông tin trên các diễn đàn mạng internet.
Về việc giá trung cư cũ bị đẩy lên cao.
Giao dịch tấp nập là không chính xác.
Bởi thực tế một số dự án mới bàn giao vẫn đang lay lắt giao bán.
Nhưng không có khách mua.
Trong đó có dự án đã giao bán từ năm trước.
Đến hiện tại bàn giao vẫn còn hàng tồn.
Khu nhà ở chung cư.
Cũ xuống cấp thì được xây dựng phần lớn nằm ở những vị trí trung tâm.
Các đô thị, các thành phố lớn.
Người ta kỳ vọng là cái sự thay đổi quy hoạch, phát triển, cải tạo lại các cái khu vực đó.
Trở thành những cái khu vực nó hạ tầng tốt hơn, đẹp hơn, chất lượng cao hơn.
Và họ sẽ được thừa hưởng cái việc đền bù.
Qua các cái quá trình thống kê và quá trình phát triển thị trường bất động sản.
Sau khi cái giá cao như vậy thì nó sẽ có cái điều chỉnh nhất định. Đấy.
Tôi nghĩ rằng là ở thời điểm này thì với cái việc chính sách phát triển nhà ở xã hội thì.
Những cái nhà ở gọi là siêu cao cấp thì chúng ta có thể để sang một bên.
Nhưng số lượng ấy rất là ít. Còn nhiều dự án nhận mình là cao cấp.
Để đẩy cái giá lên cao thì tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới.
Với cả những số liệu chúng tôi nắm được thì khả năng hấp thụ là không phải là tốt.
Theo các chuyên gia, hiện trung cư cũ phần lớn xuống cấp, tiện ích ít.
Lý do tăng giá chỉ đến từ cầu tăng nhẹ.
Nhưng tăng vài trăm triệu đồng trong ít tháng thì phần lớn là tăng ảo.
Các chuyên gia cũng cho rằng giá trung cư sau tăng ảo sẽ sớm chững lại.
Nhất là khi hiện tại ngân hàng không còn nới rộng các khoản tín dụng cho vay.
Với nhà đầu tư ôm trung cư, có thể họ còn đẩy nhanh hàng cắt lỗ.
Cuối năm hoặc sang năm 2023, giá trung cư sẽ có thể đi ngang hoặc hạ nhiệt.
Người mua nên đợi chờ và cân nhắc.